Sau khi xảy ra trận lũ quét vào rạng sáng ngày 17 tháng 8, người dân bản Nậm Nhừ 1 và chính quyền địa phương, các ngành chức năng của huyện Nậm Pồ đang khẩn trương khắc phục hậu quả thiên tai, với ước tính thiệt hại ban đầu đã lên tới hơn 4 tỷ đồng.
Ngoài ra, chính quyền địa phương cũng đang triển khai nhiều giải pháp ứng phó với thiên tai, do dự báo mưa lũ vẫn còn tiếp diễn kéo dài đến ngày 20 tháng 8.
Anh Đỗ Công Mạnh vẫn chưa hết bàng hoàng vì những gì mà thiên tai đã gây ra. Chỉ trong tích tắc, toàn bộ tài sản tích lũy bao năm của anh đã bị dòng nước lũ cuốn trôi. Bỗng chốc cả gia đình anh lâm vào cảnh màn trời chiếu đất. Nhưng điều may mắn nhất là cả gia đình đã kịp thoát nạn, không ai bị thương.
Còn thầy giáo Lương Văn Tươi đã phải đục mái tôn cùng đồng nghiệp đưa bốn cháu nhỏ ra ngoài thoát nạn. Đây là lần đầu tiên thầy giáo này chứng kiến một trận lũ lớn và gây nhiều hậu quả đến như vậy kể từ năm 2000.
Ngay sau khi trận lũ quét xảy ra, chính quyền huyện Nậm Pồ đã khẩn trương cử các lực lượng xuống giúp đỡ người dân khắc phục hậu quả mưa lũ.
Tính đến cuối giờ chiều ngày 17 tháng 8, thiệt hại do mưa lũ gây ra ước tính đã lên đến hơn 4 tỷ đồng.
Riêng trường tiểu học Nậm Nhừ đã bị trôi hoàn toàn một nhà bán trú của học sinh với 6 phòng, ước tính thiệt hại khoảng 1,5 tỷ đồng.
Diễn biến thời tiết cũng còn mưa và sẽ phức tạp nên là chúng tôi tiếp tục chỉ đạo cho các lực lượng chức năng rồi ủy ban xã là bám nắm và theo dõi diễn biến tình hình cụ thể để có cái biện pháp ứng phó cho kịp thời.
Hiện tại người dân bản Nậm Nhừ 1, xã Nậm Nhừ, huyện Nậm Pồ đang gồng mình khắc phục hậu quả thiên tai, đồng thời ứng phó với những diễn biến thời tiết cực đoan tiếp tục có thể xảy ra.
Theo dự báo của Đài khí tượng Thủy văn tỉnh Điện Biên, trên địa bàn tỉnh sẽ có đợt mưa lớn diện rộng, có khả năng kéo dài đến khoảng ngày 19 đến 20 tháng 8.